Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Dẫn đầu đoàn công tác Ban Bí thư Trung ương Đảng làm việc với tỉnh ủy An Giang về kết quả thực hiện chỉ thị 35 Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang trong công tác chỉ đạo thực hiện chỉ thị số 35.
Có sự đổi mới và bước đầu công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp cơ sở, cấp tỉnh bảo đảm yêu cầu đề ra, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Của tỉnh An Giang rất tốt khi chưa để xảy ra ca nhiễm trên địa bàn.
Tỉnh An Giang cần tiếp tục tập trung triển khai chỉ thị số 35, các văn kiện Đại hội Đảng bộ các cấp phải đúng, trung thực, khách quan, toàn diện.
Bảo đảm dân chủ, công tâm, khách quan, minh bạch, nhân tố mới được chuẩn bị cho vấn đề nhân sự của đại hội.
Phải bảo đảm lựa chọn người có tài, coi trọng phẩm chất, uy tín, đạo đức.
Công tác tổ chức đại hội các cấp cần xử lý tốt hơn thư khiếu nại, tố cáo bịa đặt và chuẩn bị nhân sự cấp ủy.